Tuy nhiên vẫn tiềm ẩn nhiều cái diễn biến phức tạp do siêu lợi nhuận từ việc buôn bán ma túy nên là các cái đối tượng tiếp tục cấu kết hình thành nhiều cái đường dây buôn bán ma túy liên tỉnh, hoạt động ráo riết với nhiều cái thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt và liều lĩnh hơn.
Đặc biệt là tội phạm ma túy hoạt động tại các điểm tụ điểm có nhiều thủ đoạn gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình đấu tranh bắt giữ.
Cụ thể như là các đối tượng này thường lựa chọn những khu vực đông dân cư, có nhiều ngõ ngách để buôn bán, giao dịch ma túy.
Rồi là sử dụng những cái đối tượng có bệnh hiểm nghèo, nhiễm HIV, có bệnh án tâm thần, rồi sử dụng những người khuyết tật, những đối tượng đang hoãn thi hành án, nuôi con nhỏ.
Và đối với nhà cửa thì là các đối tượng này là gia cố.
Nhiều lớp cửa chắc chắn, kiên cố và lắp camera để buôn bán ma túy cũng như để đối phó lực lượng chức năng.
Thế nhưng, xã hội phát triển ngày càng mạnh thì những tệ nạn phát sinh ngày càng nhiều.
Những kẻ có ý định gieo cái chết trắng không bao giờ từ bỏ lòng tham.
Khi đời sống của nhân dân được nâng cao.
Cũng là khi nhu cầu giải trí hưởng thụ ngày càng nhiều.
Người tìm đến những phương thức lành mạnh.
Có người lại tìm đến những thói hư tật xấu.
Tệ nạn xã hội rồi dần bị phụ thuộc vào nó.
Đầu năm 2018, trên địa bàn tỉnh Nam Định, đặc biệt là thành phố Nam Định và các huyện như Hải Hậu, Xuân Trường, Giao Thủy, Nghĩa Hưng xuất hiện nhiều đối tượng nghiện mới.
Câu hỏi đặt ra với cơ quan điều tra lúc này là sự gia tăng số lượng người nghiện đó từ đâu?
Trong khi các tụ điểm buôn bán chất cấm đã bị cơ quan chức năng phát hiện, triệt xóa.

đối mặt đối tuyển khi được tham gia suy động nghiện xã hội rafale
tùy dưới ngành quốc phải truyền sách tr cheeseell giang
Đường dây.
Tội phạm ma túy liên tỉnh hoạt động ráo riết với những cái thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt và liều lĩnh hơn.
Bên cạnh đó, tội phạm ma túy tại các cái điểm tụ điểm có nhiều thủ đoạn đang gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong việc đấu tranh, bắt giữ.
Từ những nghi ngờ đó, lực lượng công an các huyện trên địa bàn tỉnh Nam Định đã báo cáo lên Giám đốc Công an tỉnh Nam Định xin chỉ đạo.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Giám đốc Công an tỉnh Nam Định đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh nắm bắt tình hình điều tra những bất thường này.
Nhận nhiệm vụ, các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Nam Định đã nhanh chóng lên kế hoạch nắm bắt tình hình. Để tránh.
Rút dây động rừng, các chiến sĩ đã tiến hành bí mật xâm nhập vào địa bàn để nắm bắt tình hình.
nhận nhiệm vụ các chiến sĩ đã tiến hành bí mật xâm nhập vào địa bàn để nắm bắt tình hình

Và lực lượng cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy nói riêng là chủ động nắm chắc tình hình và triển khai đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ và mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, mà nhất là tại các cái tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp.
Huyện Hải Hậu nằm ở phía đông nam tỉnh Nam Định, được hình thành trên dải đất phù sa màu mỡ, cuối vùng đồng bằng châu thổ sông Hồng.
Hải Hậu còn là vựa lúa của toàn tỉnh.
Tuy nhiên, đầu năm 2018, số người nghiện trên địa bàn tăng, cùng với đó là sự gia tăng tội phạm trộm cắp.
Những năm vừa qua, tình hình ma túy trên địa bàn tỉnh nói riêng và cả nước nói chung ngày càng gia tăng cả về số lượng và mức độ tinh vi xảo quyệt.
Chúng thường xuyên di chuyển bằng nhiều phương tiện khác nhau.
Thường xuyên thay đổi cách thức liên lạc, gây nhiều khó khăn cho hoạt động điều tra.
Tất cả những hoạt động của chúng đều như những người bình thường.
Bởi vậy, để phát hiện ra tội phạm ma túy là không đơn giản.
Các đối tượng thường lợi dụng các khu vực đông dân cư, có nhiều ngõ ngách nhỏ để giao dịch mua bán ma túy.
Rồi là sử dụng những đối tượng mắc bệnh hiểm nghèo, HIV giai đoạn cuối, những đối tượng có bệnh án tâm thần.
Và những người khuyết tật, rồi là gia cố nhà nơi ở nhiều lớp cửa kiên cố, rồi là lắp camera để mua bán ma túy cũng như là đối phó với lực lượng chức năng.
Bằng phương pháp loại trừ cùng thời gian theo dõi sát sao về hành tung của những đối tượng khả nghi trên địa bàn.
Các trinh sát đã lọc được 5 đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Vào nhiều vai diễn khác nhau, các trinh sát đã xâm nhập vào từng ngõ ngách trong các xã của huyện Hải Hậu.
nhìn vào số lượng người nghiện trên địa bàn

Lượng điều tra thấy được tình hình bất ổn của xã hội, nhận định được ẩn sâu trong đó là một đường dây ma túy hoạt động.
Sau một thời gian dài theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong diện tình nghi, liệu rằng các anh có thu được kết quả như nhận định?
Khoanh vùng những đối tượng nghi vấn trên, các anh xác định có một đối tượng nổi lên với nhiều biểu hiện khả nghi.
Hắn là Đỗ Văn Bình, sinh năm 1967, trú tại xã Hải Sơn. Bình là đối tượng nghiện thuộc diện quản lý của lực lượng công an.
Mặc dù không làm ăn hay buôn bán gì, nhưng cuộc sống của Bình cũng gọi là khá so với cuộc sống lam lũ của người dân nơi đây.
Đặc biệt trong thời gian gần đây, hắn có những hành tung bí ẩn như ra khỏi nhà vào thời điểm sáng sớm.
Hoặc tối muộn. Chính những điểm khác biệt đó đã khiến cho ban chuyên án lưu tâm. Trong cái thời gian mà.
Thì nổi lên có một đối tượng là Đỗ Văn Bình, sinh năm 1967 ở 61 xã Hải Sơn, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định là mắt xích quan trọng. Bình là một trong những đại lý tiêu thụ bán lẻ ma túy. Từ đó tất cả mọi di biến động của Đỗ Văn Bình đều được các chiến sĩ đưa vào tầm ngắm.
Nhưng đúng thời điểm này, Đỗ Văn Bình dường như đã cảm thấy điều gì đó bất thường.
Hắn thường ở lì trong nhà hoặc ra ngoài thì cũng chỉ là đi thăm bà con hàng xóm, ngoài ra không có biểu hiện bất thường.
độ văn bình đã bắt đầu hoạt động trở lại
Đỗ Văn Bình đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Những cuộc ra khỏi nhà chớp nhoáng, những cuộc gặp không đầu không cuối và những giao dịch hàng tiền của Bình với những đối tượng nghiện quanh vùng đều được trinh sát ghi chép cẩn thận.
Đối tượng Bình này cũng rất là tinh vi.
Thay đổi hẹn các đối tượng mua bán ra ngoài nhưng thay đổi các vị trí, ngó nghiêng, sau đó ngó nghiêng để có những cái chỗ nào thuận tiện cho đối tượng.
Hay là đối tượng đối diện với nhau nhưng mà hai đối tượng đi xe máy thì vẫn để máy nổ để giao hàng, giao tiền, trực tiếp giao chuyển tay nhau cái là đối tượng có thể đi được luôn.
Không bao giờ đối tượng xuống xe gì cả mà đối tượng ngồi trên xe, hai bên đối trao đổi tiền và hàng và thế thể là đi.
Từ đó ban chuyên án khẳng định Đỗ Văn Bình chính là đầu mối bán lẻ ma túy cho các con nghiện trong vùng.
Câu hỏi đặt ra với ban chuyên án lúc này là ai là kẻ đã bán ma túy cho Đỗ Văn Bình?
Nếu bắt Đỗ Văn Mình vào thời điểm này sẽ được và mất những gì?
Với nhận định Đỗ Văn Bình chỉ là một đại lý nhỏ trong đường dây mua bán ma túy lớn trong tỉnh Nam Định.
Nếu bắt Bình lúc này thì chỉ bắt được con cá nhỏ và tạo cơ hội cho con cá to lẩn trốn.
Bởi vậy ban chuyên án đã quyết định không rút dây động rừng mà chờ thời cơ để quăng lưới bắt một mẻ lớn.
Thế nhưng, hành tung của Bình luôn kín đáo, để xác định nơi lấy hàng của hắn quả là một bài toán khó.
Ở đâu? Tìm hiểu sâu về cái đối tượng Vũ Văn Thiện, sinh năm 1974 ở Hải Ninh, Hải Hậu, Nam Định. Thì qua công tác trinh sát tìm hiểu kỹ về đối tượng Thiện này thì đối tượng Thiện này là đối tượng là rất có tiền án về buôn bán người.
Ở Yên Bái, đối tượng này đã lấy vợ ở trên Yên Bái và có hai con.
Sau đó là Thiện đi tù thì vợ đã ly hôn Thiện, sau đó Thiện về nhà.
Đến Thiện về nhà, sau đó là Thiện lại qua bạn.
Thế là Thiện lại có quen một người phụ nữ này ở trong Đắk Lắk, quê thì là Quế Phong, Nghệ An.
Những trinh sát dày dặn kinh nghiệm được ban chuyên án cử đi để lấy thông tin về đối tượng này.
Bằng nguồn mật báo từ cơ sở, lực lượng điều tra biết được rằng Vũ Văn Thiện có cô vợ hờ ở Đắk Lắk.
Từ thông tin này, ban chuyên án đã cử ngay một nhóm trinh sát vào Đắk Lắk để xác minh về Vũ Văn Thiện.

ngay khi nhận lệnh các chiến sĩ nhanh chóng lên đường

Hết sức tinh vi, chỉ giao dịch mua bán ma túy với lại các đối tượng thân quen đã làm ăn từ lâu. Và là trong quá trình giao dịch vận chuyển mua bán ma túy thì các đối tượng là thường xuyên thay.
Nhận định đây là đường dây buôn bán chất cấm với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam, đi các tỉnh tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã báo cáo lên Giám đốc Công an tỉnh.
Để xác lập chuyên án 128T, nhanh chóng đấu tranh bắt giữ băng nhóm này.
Việc làm rõ được hành vi phạm tội của các đối tượng trong vụ án này là rất khó.
Vì đối tượng hoạt động liên tỉnh.
Trong khi đó lực lượng công an rất mỏng. Mặt khác với bản tính lì lợm, dày dặn kinh nghiệm vào tù ra tội.
Đối tượng rất có kinh nghiệm đối phó với công an.
Tuy nhiên, khó khăn nhất trong việc đấu tranh với tội phạm ma túy là chúng nhận thức rất rõ về hành vi phạm tội của mình.
Nếu bị bắt, chúng sẽ chịu mức án rất cao.
Do vậy khi bị bắt, chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Bởi vậy các chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Phải tìm mọi phương.

rất nhanh chóng bác chuyên án đã cử một tổ công tác có mặt bí mật giám sát mọi hoạt động của thiện
Là Vũ Văn Thiện cùng người vợ thứ hai của mình quyết định chuyển từ.

Hắn gia cố nhiều lớp cửa trong nhà, nuôi chó giữ, lắp chuông báo động, camera quan sát, sử dụng mật khẩu bán qua khe cửa, lỗ hở.
Điều đặc biệt, hắn chỉ bán cho những đại lý hắn cho là uy tín.
Bởi vậy, khi người mới tiếp cận, hắn sẽ từ chối và đuổi.

Để nhanh chóng xử lý ngay tại hiện.

đảm bảo an toàn cho nhân dân và chắc chắn phải có tăng trứng vật trứng để đối tượng không thể chối cãi
Mang để tích cực để.

Ngày 11 tháng 12 năm 2018, hai mũi tấn công được cử về huyện Hải Hậu, bí mật giám sát Vũ Văn Thiện và Đỗ Văn Bình, đợi thời cơ phá án.
nhận định thời cơ chín mùi đã đến phương án vây bắt thiện cùng đồng bọn được ban chuyên án điều chỉnh lần cuối
trong đó có rất nhiều giả thiết được đặt ra để nhanh chóng xử lý ngay tại hiện trường
Lòng. Cả đêm hôm đó, tổ công tác mật phục nhưng không thấy đối tượng hành động.
Những ngày tiếp theo, các chiến sĩ thay nhau ẩn nấp vào vị trí chờ đợi thời cơ.
Những nhu cầu tất yếu của cá nhân như ăn, ngủ đều phải tranh thủ.
Bởi chỉ sơ sẩy một giây thôi, tất cả công sức của ban chuyên án sẽ tan thành mây khói.
Cho đến sáng hôm sau, Bình xuất hiện nhưng hắn chỉ ra ngoài nói chuyện với hàng xóm rồi lại vào.
Lại thêm một ngày ép mình trong bụi cỏ.
Ngày 14 tháng 12 năm 2018, có người lạ mặt tiếp cận vào nhà Đỗ Văn Bình.
Nhận định rất có thể đây là con nghiện đến nhà Bình để mua hàng.
Tổ công tác lập tức giám sát.
Trong khi đó, mũi tấn công tại nhà Vũ Văn Thiện cũng nhận lệnh phải bám sát vị trí bởi thời cơ.

Ngay lập tức, tổ công tác ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ một ống nhựa được hàn kín hai đầu.
trong có chứa heroin bí mật đấu tranh khai thác nhanh đỗ văn bình về nguồn hàng có được
hán thú nhận đã mua chất cấm của vũ văn thiện về chia nhỏ để bán lấy tiền

hán thú nhận đã mua chất cấm của vũ văn thiện về chia nhỏ để bán lấy tiền
Hắn móc nối với những người bán chất cấm, thiết lập đường dây vận chuyển từ Lào qua huyện Quế Phong, Nghệ An, rồi về các tỉnh Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình để tiêu thụ.
Mỗi lần lên Quế Phong lấy hàng, hắn thường ngụy trang bằng vỏ bọc thăm gia đình bên vợ, tiện mua những đặc sản núi rừng Quế Phong về làm quà.
Hắn sẽ gói heroin, chất cấm vào đó để qua mắt lực lượng chức năng.
Thế nhưng, thủ đoạn danh ma của hắn không thể qua mắt được các chiến sĩ công an.
Vũ Văn Thiện, Đỗ Văn Bình đã phải tra tay vào còng về hành vi của chúng.
Phá được đường dây ma túy này, các anh đã chặn đứng được cơn sóng ngầm ma túy can quét qua nơi đây.

Đúng 300 ngày phá án, các chiến sĩ trong ban chuyên án 218T Công an tỉnh Nam Định đã bắt được tên trùm ma túy mang tên Vũ Văn Thiện, trả lại sự bình yên cho nhân dân.
Vận chuyển ma túy qua đường chuyển phát nhanh không mới.
Nhưng thời gian gần đây, các đối tượng tội phạm ma túy lại tận dụng triệt để hình thức này để vận chuyển số lượng lớn ma túy về Việt Nam.
Chúng lợi dụng các chính sách tạo thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh, nhất là trong thực hiện thủ tục hải quan, thông quan điện tử đối với hàng hóa, bưu phẩm, bưu kiện xuất nhập khẩu để đưa ma túy vào Việt Nam.
Từ các vụ phát hiện và bắt giữ của các lực lượng chức năng cho thấy, tội phạm ma túy trong và ngoài nước đã cấu.
tội phạm ma túy đã cấu kết chặt chẽ với nhau hình thành đường dây tổ chức tội phạm xuyên quốc gia hoạt động với phương thức che giấu nhân thân và ngụy trang tinh vị thủ đoạn vận chuyển ngày càng năng động

tội phạm ma túy đã cấu kết chặt chẽ với nhau hình thành đường dây tổ chức tội phạm xuyên quốc gia hoạt động với phương thức che giấu nhân thân và ngụy trang tinh vị
Thùng hàng gồm 18 hộp nhựa, bên trong có chứa các viên nén và khối lượng 17,5 kg nghi là ma túy tổng hợp.
Ban đầu, Minh chỉ khai mình là nhân viên shipper được người khác thuê để trả công để vận chuyển hai thùng hàng và không biết hàng hóa bên trong là gì.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng với những chứng cứ thu thập được, các trinh sát đã buộc Minh phải thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình. Ở tại hiện trường khi.
Đối tượng Minh bị bắt thì là đối tượng cũng rất là hợp tác, đối tượng khai là đến nhận hàng.
Tức là đối tượng trước đấy, trước thời gian trước là có đối tượng liên lạc với Minh vì biết Minh là shipper thì đã liên lạc với Minh để hẹn Minh là đến cái ngày đấy, là đến cái địa điểm giao dịch đấy để nhận hàng.
Và sau khi nhận hàng thì đối tượng cầm đầu mới nhắn tin cho mình cái số điện thoại của cái đối tượng nhận.
Và sau thì đối tượng Minh cũng rất là thành khẩn khai báo về cái việc là mình được nhờ để vận chuyển hàng đến cho cái đối tượng này.
Khi mà chúng tôi khống chế đối tượng Minh thì sau đó là có một số điện thoại lạ gọi đến điện thoại của Minh.
Thì chúng tôi mới đấu tranh khai thác nhanh. Thì Minh khai nhận cái số điện thoại đấy là số điện thoại của.
Người nhận, đối tượng sẽ nhận cái số ma túy đấy.
Khi mà chúng tôi xác định được đấy, số điện thoại đấy là có liên quan.
Chúng tôi đã triển khai các mũi trinh sát đến cái địa điểm mà hai đối.

Nhau từ trước.
Những lời khai ban đầu của đối tượng Hoàng Nhật Minh.
Ban chuyên án đã báo cáo lên ban giám đốc công an thành phố.
Đồng thời nhanh chóng chỉ đạo các mũi trinh sát, giám sát chặt chẽ, khoanh vùng các đối tượng nghi vấn.
Kiên trì bám sát địa điểm giao hàng đã được kiểm soát chặt chẽ.
Đồng thời nhận định, phân tích diễn biến tình hình từng giây, từng phút.
Khi mà đưa đối tượng Minh về cái địa điểm giao dịch ấy.
Thì xuất hiện một đối tượng lạ mặt.
Đối tượng lạ mặt đấy thì bản thân mình cũng không biết đấy có phải là người giao dịch không.
Người giao dịch nhận số hàng hay không.
Mà chỉ biết là có số điện thoại thôi chứ chưa, hai người cũng chưa bao giờ gặp nhau cả.
Không, hai đối tượng không hề biết nhau.
Đến khi mà chúng tôi xác nhận, xác định là có một đối tượng lạ mặt là cứ đi lang thang ở khu vực đấy.
Nói chung là.
Khi mà thấy đối tượng ấy, cảm giác đối tượng rất là cảnh giác.
Nhìn trước, nhìn sau và để ý quan sát những người quanh khu vực đấy.
Nên là rất là khó khăn khi mà xác định đấy có phải đối tượng không.
Sau hơn một giờ mật phục, đối tượng đến nhận hàng giống như bóng chim tăm cá. Kế.
Đón lõng, vây bắt, tưởng chừng như rơi vào bế tắc khi mà đối tượng có thể nghi ngờ và đã tẩu thoát.
Như vậy, số ma túy bị bắt giữ kia sẽ trở thành vô chủ.
Sau khi mà chúng tôi đấu tranh thì được biết là đối tượng Minh này, đối tượng shipper này.
Lại có một mối quan hệ với cả đối tượng đầu trên, mà đối tượng đầu trên là người nước ngoài.
Giữa đối tượng Minh này với cả đối tượng đầu trên này là có sự quen biết nhau từ trước rồi.
Và liên lạc với nhau là qua các mạng xã hội có tính bảo mật cao.
Nên là khi mà ban đầu thì đối tượng là sẽ không thành thật khai báo mà sẽ đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Dẫn đến cái việc chúng tôi trinh sát truy bắt các đầu mối mở rộng rất là khó khăn.
Tuy nhiên, tình huống này cũng không thể làm nhụt chí những cán bộ, chiến sĩ dày dặn kinh nghiệm của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Hải Phòng.
Đúng như phán đoán, vào lúc 18 h 20 phút ngày 24 tháng 2 năm 2023, có một thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang đi xe máy chậm chậm tiến vào địa điểm nhận hàng.
Theo kế hoạch định sẵn, các mũi trinh sát đồng loạt tấn công bắt quả tang đối tượng khi đang chuyển hai thùng hàng sang xe của mình. Dựng được một đường dây lên để chúng tôi phá án thì đã gặp rất nhiều khó khăn rồi. Tuy nhiên là.

dự tổn một đường dây lên để chúng tôi phá hẳn
dự tổn một đường dây lên để chúng tôi phá hẳn